Có lẽ vì thế, mỗi sản phẩm lại mang một cái hồn riêng, một nét độc đáo không thể trộn lẫn.
Với nghệ nhân Vương Mạnh Tuấn, nét riêng đó, sự độc đáo đó chính là ấm từ xa, những bộ ấm được làm ra từ bàn tay, tâm hồn Việt.
Vậy nên, dĩ nhiên nó cũng mang đậm hơi thở và phong cách của người Việt.
Sinh ra lớn lên trong làng gốm Bát Tràng và trở thành thợ gốm là điều dễ hiểu.
Nhưng đến với việc chế tác ấm từ xa lại là một cái duyên tình cờ mà không phải ai cũng may mắn gặp được.
Văn hóa trà của Việt Nam nó cũng rất là rộng lớn và nó cũng rất là phong phú.
Mà tại sao mình lại không tạo nên cái dòng gốm mang cái tính truyền thống của Việt Nam mà đặc biệt của Bát Tràng mà để chuyên phục vụ về trà.
Thì qua những ý tưởng đó thì cách đây 10 năm thì tôi cũng đã trăn trở.
Và tìm tòi để làm sao pha một cái chất đất mang được cái văn hóa hồn cốt của những người thợ làng quê của gốm.
Qua những cái sách được đọc và tìm hiểu qua những cái làng nghề Quế Quyền, làng nghề Phù Lãng và gốm Thổ Hà.
Thì căn cứ vào đấy thì mình với chất đất ở ba làng nghề đấy thì mình pha trộn thêm một chút và với cái cát sông Hồng của mình cũng đã ra một cái dòng gốm. Thì đấy.
Những cái mà tôi đã thành công trong cái gốm từ xa của Bát Tràng.
Từ xưa tới nay, ấm tử sa hấp dẫn những người uống trà bằng vẻ đẹp trầm, kiểu dáng phong phú và lịch sử lâu đời ở các nước có nền trà đạo phát triển như Trung Quốc, Nhật Bản, cũng như những hiệu quả khi pha trà cùng những tranh cãi liên miên về giá trị của nó.
Tử có nghĩa là tím, sa là cát.
Tử sa là tên của một loại cát tím, loại cát mà nghệ nhân Vương Mạnh Tuấn đã có duyên phối chế thành công và tạo ra những sản phẩm vẹn nguyên hồn Việt.
Có lẽ duyên chỉ đến với những người đam mê, biết tìm tòi sáng tạo.
Và sự ra đời của ấm từ xa chính là thành quả của mối nhân duyên đó.
Cũng là thành quả của niềm đam mê, không ngừng tìm kiếm, phối chế các loại đất để tạo ra công thức, tạo ra thứ đất tử.
Da dẻo dai, có thể chịu được nhiệt trên 1.200 độ.
Với nhiệt độ này, những chiếc ấm sẽ trở nên rắn chắc và khử được hoàn toàn tất cả các độc tố có trong đất.
Để tạo ra đất tử sa, nghệ nhân Vương Mạnh Tuấn phải phối chế tới hơn 4 loại đất khác nhau.
Mỗi loại đất có một thành phần, số lượng và tác dụng nhất định.
Tuy nhiên, nghiên cứu phối chế ra đất từ xa phù hợp đã khó.
Thì việc nghiên cứu và cho ra công thức lửa lại còn khó hơn nhiều lần.
Ấm một khi đã cho vào lò thì nung thiếu lửa cũng không được, thừa lửa cũng không xong.
Thiếu lửa ấm giòn, dễ vỡ, không có được tiếng kêu vang lanh canh như chuông và không lên được thứ màu nâu truyền thống.
Còn nếu thừa lửa thì màu sắc chiếc ấm sẽ xỉn lại.
Vậy nên, để tìm ra nhiệt độ, thời gian nung thích hợp.
Và để toàn bộ mẻ ấm từ.
Xa được đều lửa, ra lò có chất lượng, màu sắc giống nhau là điều khó khăn và hao tổn thời gian trí lực nhất.
Đó cũng là điều khát khao, thôi thúc nỗi tò mò muốn khám phá của một người làm nghề.
Khiến ông phải ngày đêm chăn trở, tìm kiếm cho tới tận cùng.
Nói về gấm từ xa của Bát Tràng hay của cả Trung Quốc hay là tất cả như là Nhật Bản hay là Hàn Quốc, Đài Loan.
Và các vùng người ta là dùng ta gọi là từ trung là từ xa đó.
Thì thực ra mà nói, cái nguyên tắc đầu tiên của nó là phải đạt được cái độ kết dính của chất đất.
Ở nhiệt độ rất cao, gõ phải có như tiếng chuông, tiếng thép trong đấy.
Và sản phẩm phải làm ở mức độ chỉnh chu.
Hai nữa là nó phải đạt được cái yếu tố là gì?
Khi dùng nó phải lên men trong gốm, đây là cái nguyên tắc của từ xa.
Mà càng dùng thì nó lại càng có tuổi thì nó lại càng trở nên quý.
Đấy là một cái mà tôi cũng rất tự hào về việc này.
Mà đặc biệt là gì? Phục vụ được cái văn hóa trà của Việt Nam trong cái sản phẩm của mình.
Phối chế thành công đất từ xa, tìm ra công thức lửa vẫn chưa phải là tất cả.
Để tạo nên thương hiệu ấm từ xa mang tên Vương Mạnh Tuấn.
Một điều đặc biệt khiến ấm từ xa của ông khác với những nơi khác.
Đó là bởi nó được tạo ra từ bàn tay, từ tâm hồn của người thợ Việt.
Với những hình dáng.
Nét chạm khắc mang hồn dân tộc như hoa sen, cây trúc, cành đào.
Và sáng tạo hơn là sự kết hợp giữa nghệ thuật bọc đồng trên các loại ấm tử sa.
Để trở thành thứ mỹ thuật hình khối tinh xảo.
Chính điều này tạo nên nét riêng cho ấm từ xa của Vương Mạnh Tuấn.
Người đã gắn bó với chiếc bàn xoay, với từng cục đất hơn 40 năm nay.
Nói về cái phong cách ấm của tôi hiện nay đang làm.
Thì có hai dòng rõ ràng.
Một là nó đạt về mấy cái tiêu chí đơn giản về hình khối.
Ứng dụng nó rất nhanh.
Còn một cái dòng sản phẩm thứ hai.
Nó mang tính mỹ thuật và mang tính ý nghĩa trong đó.
Thì đó là chẳng hạn như cái ấm quả đào chẳng hạn.
Thì nó vừa có mình tính chất mỹ thuật này, tính chất trưng bày này.
Quả đào đại diện cho trường thọ.
Thì có thể là các bạn mua về.
Có thể tặng cho biếu cho những người cao tuổi trong nhà.
Để thể hiện sự tôn kính những người cao tuổi.
Thì đấy là một cái ý nghĩa của cái hoa văn dân gian.
Tôi đã dùng trong những cái sản phẩm.
Ngoài ra những cái hiện nay.
Mình đã phủ cho nó một số những cái lớp men mà mang tính hiện đại.
Mà có thể nó đồng hành với cả thế giới được.
Chứ không cứ dành riêng cho các bạn trà nữa.
Có thể trà quốc tế.
Đấy là những cái mà đặc biệt.
Nhưng mà bên trong nó vẫn phải giữ được cái cốt đất của mộc của mình.
Đấy là những cái mà tôi mong muốn là tâm huyết cho cái sau này.
Mỗi tác phẩm khi nên hình hài.
Đều mang cái hồn của người sáng tạo.
Đó là khí lực.
Là sự thăng hoa.
Và là sự tập trung cao độ.
Kết hợp cùng đôi bàn tay khéo léo.
Tài hoa của người thợ.
Với nghệ nhân Vương Mạnh Tuấn.
Việc thưởng trà và sáng tạo ra những chiếc ấm tử sa mang hồn Việt.
Đều xuất phát từ triết lý phương Đông.
Từ những trải nghiệm nhân sinh.
Và lĩnh hội cảm xúc mà tạo hóa đã bày ra.
Từ đó cảm nhận sự tĩnh lặng.
Trong tâm hồn.
Để những mẫu ấm từ xa mới.
Lại càng rõ nét hơn cá tính văn hóa Việt.
Người ta nói là nhất thổ.
Đấy là những cái nghề mà gọi là vất vả nhất.
Thì chúng tôi hiện nay vẫn đang.
Ở một làng nghề vẫn đang.
Tiếp nối truyền thống của làng nghề.
Truyền thống của các cụ để lại.
Và đặc biệt là.
Sẽ có những cái hướng.
Cho các bạn trẻ.
Và các con cháu của mình.
Theo cái nghiệp vụ.
Gốm đã mang lại cho các bạn.
Rất nhiều thứ.
Một là nó mang lại cái tư duy sáng tạo.
Nghệ thuật rất lớn trong đấy.
Ngoài cái kinh tế.
Ngoài cái nghề nghiệp mình phải làm.
Nhưng nó mang lại cái tư duy sáng tạo.
Nó làm cho con người ta đổi mới.
Hàng ngày khi nhìn đến những cái sản phẩm.
Và đặc biệt là.
Nó thể hiện tính kiên trì.
Tính nhẫn nại trong con người.
Chính gốm thì mang lại cái văn hóa.
Cái văn hóa của gốm nó.
Nó có thể gắn liền với văn hóa của một dân tộc.
Nó có thể.
Truyền tải văn hóa của một dân tộc ra cả một thế giới.
Trong những cuộc gặp gỡ bạn bè.
Anh em như thế này.
Đều là khoảnh khắc quý giá.
Ông được sẻ chia ý tưởng.
Và ngấm hơn những lời góp ý chân thành.
Mình giới thiệu qua một chút về sản phẩm mới của mình này.
Với Tân thì những cái này là rất là đơn giản.
Tân cũng đã làm rất nhiều.
Mà đã nổi tiếng về những cái dòng men này, đúng không?
Thì năm nay.
Cũng cho ra cái dòng sản phẩm với cốt nâu.
Và cho.
Một cái men phủ mang tính hiện đại.
Để phục vụ bà con.
Thì anh Tân xem.
Em thấy cái này.
Anh đi một cái hướng này cho năm tới.
Em thấy em rất là thích.
Bởi vì những cái này.
Nó là một cái giá trị.
Nó gọi là.
Nói đến anh Tuấn.
Cái dòng này là nhìn thấy ngay.
Nhưng đường sau cái này.
Nó là một cái sự gọi là làm mới nó.
Cũng trên những cái dáng ấm cũ của anh thôi.
Nhưng mà anh đưa tương tác những cái men này.
Nó rất là đương đại.
Có nghĩa là.
Kể một người nước ngoài.
Người châu Âu.
Người ta nhìn cái này.
Mẹ thích.
Hai cái này.
Nó có cái sự tương tác.
Là mình có mới.
Và những cái này.
Em nghĩ là.
Tưởng như đâu đó.
Mà mình làm rất là dễ.
Nhưng mà đến một cái lúc.
Làm trong nghề.
Mình đưa nó vào đây.
Thay một bộ áo mới.
Có nghĩa là.
Một cái luồng gió mới vào.
Vẫn là một cái quan trọng nhất.
Của cái người làm ra cái xương cốt nó là quan trọng.
Cái quan trọng nhất.
Cái nguyên liệu nhất.
Là những cái quặng từ xa của mình.
Tại con người người Việt.
Cái thổ nhưỡng đó.
Và trong cái ấm này.
Nó có hơi thở.
Có nguồn nước.
Có luồng gió.
Của cái thổ nhưỡng này.
Trong cái nghề gốm này.
Nó người ta gọi là.
Tinh hoa từ đất.
Sinh ra từ lửa.
Nó xung quanh ta.
Nhưng quan trọng.
Yếu tố.
Làm ra một cái sản phẩm.
Có ý nghĩa.
Mang đến đời sống.
Thì đều là yếu tố của con người.
Anh Tuấn là một người.
Đang chọn một cái lối đi.
Tôn vinh được cái.
Đó là một cái dòng đất.
Ở tại Việt Nam.
Mười mấy năm nay.
Anh đang nghiên cứu.
Về cái dòng.
Xương đất này.
Trong cái gốm.
Của anh Tuấn này.
Thì nó có.
Tinh thần.
Của người Việt.
Nó là những cái hoa văn.
Ở đâu đó.
Trong các di tích.
Thì anh Linh.
Những cái nét hoa văn.
Và những cái.
Rất là đơn giản.
Đưa vào những sản phẩm.
Nó cũng là một cái sản phẩm.
Đi đến đời sống.
Nhưng đằng sau.
Thể hiện một cái văn hóa.
Người Việt.
Riêng về cái dòng.
Sản phẩm từ xa.
Của Vương Mạnh Tuấn.
Vương Mạnh Tuấn.
Nó đầu tiên.
Phải nói là.
Về cái tính nghệ thuật.
Cái sáng tác mẫu mã.
Là rất là tinh tế.
Bản thân Tuấn là.
Cũng là một người.
Rất là khéo tay.
Thế bây giờ lại áp dụng vào.
Cái nghề thì là.
Cái sản phẩm đầu tiên.
Mà phải nói là.
Về cái hình thức.
Thì mẫu mã.
Rất là phong phú.
Và tinh tế.
Cái thứ hai nữa.
Nó đặc biệt.
Ở cái chất xương.
Vương Mạnh Tuấn.
Tìm tòi ra.
Mà chế tác là.
Cũng phải rất là.
Lao tâm khổ tứ.
Có thể mất ăn.
Chứ để đến thành đạt.
Như ngày hôm nay.
Tìm tòi được ra.
Cái chất xương nó rất là độc đáo.
Hoàn toàn nó không bị ảnh hưởng một chút hóa chất nào trong đó.
Có cái độ kết cấu cao.
Hơn nữa là.
Qua cái môi trường lửa.
Thì đun ở cái nhiệt độ.
Tối thiểu nó là 1.000.
Với cái nhiệt độ đó.
Thì cái sự kết cấu.
Nó rất là.
Mà nó không bị thẩm thấu.
Người Việt Nam.
Vốn có thú vui thưởng trà.
Để đàm đạo chuyện đời.
Cùng bạn bè.
Để suy ngẫm.
Nhấp chén.
Nghĩ về chuyện nhân sinh.
Hay giản đơn hơn.
Chỉ là chén trà.
Sau mỗi bữa cơm.
Có lẽ vì thế.
Trong mỗi gia đình người Việt.
Thường có một bộ ấm.
Được bảy nơi trang trọng.
Và ấm từ xa.
Cũng vì vậy.
Mà trở nên thân thuộc.
Với người Việt.
Suốt hàng trăm năm qua.
Nó thể hiện.
Cho một thú vui.
Nhưng cũng vô cùng.
Với nghệ nhân.
Vương Mạnh Tuấn.
Được góp phần.
Lưu giữ thú vui tao nhã đó.
Là điều ông mong muốn.
Nhưng được góp phần.
Mang cái hồn văn hóa Việt.
Qua từng tác phẩm Từ xa.
Tới người thưởng trà.
Lại là điều.
Ông luôn trăn trở.
Bởi đây là ấm từ xa.
Của người Việt.
Mang linh hồn.
Và cái thần thái.
Của người Việt.